Sử dụng máy tính có kết nối internet, nhận thông tin thẻ tín dụng của người nước ngoài để làm giả thẻ tín dụng. Các đối tượng đã sử dụng các thẻ tín dụng giả.